Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, vụ án cựu bí thư xã vì nợ nần mà lên hàng loạt kế hoạch trộm mộ, đoạt mạng người thân trong gia đình rồi phi tang, tạo hiện trường giả đã khiến dư luận bàng hoàng suốt một thời gian dài. Và đến tận bây giờ, người ta vẫn chưa hết rùng mình vì những thủ đoạn của cựu bí thư xã mất nhân.
Tính này. Mới đây, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa phúc thẩm xét xử lưu động tại tỉnh Đắk Nông vụ án hình sự đối với Đỗ Văn Minh, cựu bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, Lâm Đồng về tội giết người.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Bản án mới nhất dành cho một thông tin đáng chú ý trong phiên tòa là việc gia đình nạn nhân đã làm đơn bãi nại xin giảm nhẹ một phần tội của Đỗ Văn Minh nếu Minh ăn năn hối lỗi.
Sau đó là bản án cuối cùng dành cho cựu bí thư xã đã được công bố.
Phúc thẩm vụ cựu bí thư xã đoạt mạng người rồi dùng lửa phi tang.
Theo đó, qua quá trình xét xử, sau khi xem xét các tình tiết vụ án, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Đồng thời tuyên y án sơ thẩm, tổng hợp hình phạt chung bị cáo Minh phải thi hành là tử hình.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm ngày 8 tháng 1 năm 20.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên hình phạt tổng hợp chung là tử hình Minh về các tội trên.
Sau đó, bị cáo nộp đơn kháng cáo.
phiên tòa phúc thẩm ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Bị cáo Minh cũng như đại diện luật sư bào chữa cung cấp cho hội đồng xét xử nhiều tài liệu mới cho rằng.
Có sự mâu thuẫn về thời gian xảy ra hành vi phạm tội phù hợp với lời khai của bị cáo Minh.
Đó là các bản tường trình của bốn người, gồm bà Bùi Thị Bình sinh năm 1955.
Và ông Nguyễn Thành Được cùng chú xã Đắc Nia, thành phố Gia Nghĩa.
Bà Lê Thị Thảo, chủ nhà nghỉ T78, xã Quảng Khê, huyện Đắk Cờ Long.
Trần Tuôi, sinh năm 1948, chú xã Tân Hưng, huyện Long Phú, Sóc Trăng.
Các bản tường trình được chính quyền địa phương xác nhận chữ ký.
Tuy nhiên, phiên tòa tạm hoãn xét xử theo đề nghị của những người liên quan.
Đến cuối 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở lại phiên tòa này.
Do có một kiểm sát viên của cơ quan tố tụng nghi ngờ mắc COVID-19.
Nên hội đồng xét xử phải tạm hoãn phiên tòa cho đến khi có thông báo mới.
Theo cáo trạng, Minh bị cáo buộc vay mượn hơn 23,7 tỷ đồng của nhiều người.
Nhưng làm ăn thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Minh đã lên kế hoạch trộm mộ, lấy xác để tạo hiện trường giả là chính mình đã tử vong.
Mục đích của việc làm này nhằm trục lợi số tiền bảo hiểm khoảng 18 tỷ.
Kế hoạch trộm mộ bất thành, khoảng 17 h ngày 3 tháng 5 năm 2023.
Bị cáo Minh đến dãy của anh Trần Nho Vương, sinh năm 1995.
em họ bên vợ của mình, trú tại xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà ăn uống.
Rồi ngủ lại dãy ở huyện Đắk Cờ Long, Đắk Nông.
Đến 0 giờ hôm sau, bị cáo nảy sinh ý định kết liễu anh Vương.
Nên dùng búa tác động hai cái vào trán nạn nhân.
Sau khi gây án, Minh đưa thi thể nạn nhân lên ô tô bán tải.
Biển kiểm soát 51C 71570 chạy đến km 146+300 quốc lộ 28 xã Đắk Som.
Huyện Đắk Cử Long phi tang anh Vương, dựng hiện trường giả.
Mình gặp tai nạn giao thông và tử vong vì xe cháy.
Sau khi gây án, Minh bỏ trốn và bị công an tỉnh Đắk Nông bắt.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Đồng Xoài, Bình Phước.
Gia đình nạn nhân xin giảm nhẹ một phần tội cho bị cáo.
Cũng trong diễn biến phiên phúc thẩm, tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử cho biết gia đình nạn nhân đã gửi đơn bãi nại.
Xin giảm nhẹ một phần hình phạt cho bị cáo Minh.
Phát biểu tại.
Phiên tòa, ông Trần Nho Lịch, chú ruột nạn nhân nói.
Phía gia đình đã làm đơn bãi nại xin giảm nhẹ hình phạt cho Minh.
Nhưng chỉ khi Minh ăn năn hối lỗi, còn nếu Minh vẫn không ân hận.
Thì xin tòa xét xử đúng theo quy định của pháp luật.
Khoảng 8 giờ, Đỗ Văn Minh được áp giải tới phiên tòa.
Dự phiên tòa có gia đình của bị hại, người thân của bị cáo.
Và bốn luật sư bảo chữa cho Đỗ Văn Minh.
Động thái này cho thấy gia đình bị hại vẫn còn tình người.
Và đã rất rộng lượng khi cho bị cáo một con đường làm lại cuộc đời.
Trong trường hợp bị cáo Minh thật sự thành khẩn và ân hận.
Mặc dù những đau xót mà gia đình đang phải chịu đựng.
Trước nỗi đau mất người thân vẫn còn rất lớn.
Trước đó, trong phiên tòa phúc thẩm sáng 20 tháng 12 năm 2021 diễn ra.
Do bị cáo có đơn kêu oan, người nhà của bị hại đã mang di ảnh nạn nhân đến tòa án.
Do quá bức xúc, người nhà của nạn nhân đã lớn tiếng với bị cáo đang ngồi trong xe thùng.
Sau khi được lực lượng cảnh sát bảo vệ phiên tòa nhắc nhở và giải thích.
Người này mới mang di ảnh con trai đứng sang một bên.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đã tuyên phạt Đỗ Văn Minh mức án tử hình về hành vi đoạt mạng người.
8 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
5 năm tù về tội hủy hoại tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm mồ mả.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đỗ Văn Minh có đơn kêu oan.
Đề nghị xem xét lại một số tội danh, giảm nhẹ hình phạt.
Đặc biệt Minh cho rằng mình không cố ý đoạt mạng anh Trần Nho Vương.
Mà chỉ vô tình làm nạn nhân tử vong.
Theo kêu oan của mình, do thấy hai con chó cắn nhau tại chòi dãy anh Vương.
Nên Minh cầm chiếc búa bổ củi ném vào chó, không may trúng người anh Vương làm nạn nhân tử vong.
Sau khi anh Vương tử vong, Minh mới nảy sinh ra ý định.
Dùng thi thể nạn nhân giả làm mình để trục lợi bảo hiểm.
Bị cáo thay đổi lời khai từ lúc nào?
Sau phiên tòa bị hoãn cuối năm 2021.
Thì quá trình xét xử vụ án này tiếp tục được diễn ra.
Và những lời khai mới cùng đơn kêu oan của bị cáo cũng sẽ được làm rõ.
Từ việc khai dùng búa tác động khiến nạn nhân tử vong.
Bị cáo đã cho rằng việc em họ bên vợ tử vong chỉ là vô ý.
Tại sao kẻ thù ác lại có những thay đổi trong lời khai?
Và bị cáo đã thay đổi lời khai từ lúc nào?
Hãy cùng nghe lại những chia sẻ từ chính bị cáo.
Qua lời kể của phóng viên báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cuộc gặp mặt diễn ra vào 14 h ngày 20 tháng 8 năm 2023.
Có cùng thắc mắc với những người theo dõi vụ án.
Câu hỏi mà phóng viên quan tâm nhất là động cơ gì, bức thiết đến nỗi nào.
Mà bị cáo ra tay sát hại nạn nhân.
Trong khi nạn nhân Vương là em họ vợ.
Còn rất trẻ lại thường nấu cơm cho bị cáo ăn.
Rất tình cảm mỗi khi bị cáo đến.
Đỗ Văn Minh trả lời, chỉ là vô ý, tôi có nghĩ được gì đâu.
Khi được hỏi sao lại vô ý, anh dùng búa ra tay với nạn nhân mà.
Thì bị cáo Minh không trả lời.
Trước đó, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự cho biết.
Trong lúc mới bị bắt ở Bình Phước về.
Và trong mấy ngày đầu, bị cáo hợp tác khai.
Dùng búa tác động vào đầu nạn nhân, gây án lúc 0 giờ ngày 3 tháng 5.
Nhưng sau khi cơ quan điều tra khởi tố tội giết người.
Bị cáo thay đổi lời khai, cho rằng không chủ định sát hại nạn nhân.
Mà dùng búa ném con chó trúng vào nạn nhân.
Theo bị can, khoảng 17 h ngày 3 tháng 5.
Bị cáo dắt chó sang nhà dãy của nạn nhân chơi.
Hai con chó cắn nhau.
Bị cáo dùng búa ném vào con chó.
Nhưng búa văng trúng khiến nạn nhân tử vong.
Tuy nhiên, đánh giá toàn bộ lời khai.
Chứng cứ dấu vết hiện trường để lại.
Lời khai sau của bị cáo không phù hợp với dấu vết hiện trường.
Diễn biến chuỗi hành vi gây án.
Chỉ là bịa ra hòng trốn tránh tội.
Nên cơ quan điều tra không chấp nhận.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự cho biết.
Khi Minh thay đổi lời khai.
Anh đã trực tiếp hỏi cung bị cáo.
Minh cho rằng sở dĩ khai khác đi.
Vì không muốn sau này con cái lớn lên phải xấu hổ.
Vì có một người cha tàn độc đến thế.
Trước đó khi chưa bắt được Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Viện kiểm sát tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Căn nhà rẫy của nạn nhân.
Phát hiện nhiều dấu vết trên tường, nệm.
Tập trung trên nệm nhiều.
Và nhiều vết từ nệm ra cửa.
Kết quả giám định mẫu máu cùng nhiều vật chứng khác.
Xác định nạn nhân là anh Vương.
Nhưng chưa xác định được việc nạn nhân bị sát hại như thế nào.
Thời điểm nào, cách thức thủ phạm bắt đầu hạ thủ nạn nhân ra sao.
Mà tập trung lực lượng để truy tìm bằng được hung thủ.
Khi Minh bị bắt tại tỉnh Bình Phước.
Đích thân giám đốc công an tỉnh.
Và Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông.
Đến Bình Phước hỏi cung nóng đối tượng.
Minh khai nhận khoảng 17 h ngày 3 tháng 5.
Minh đến nhà rẫy của anh Vương.
Vương nấu cơm tối và cùng ăn uống bia với Minh.
Sau đó cả hai nằm trên nệm ngủ.
Đến giờ.
Minh lấy cây búa rìu mang theo.
Dựng ngoài cửa.
Định tiếp tục đi cậy nắp quan tài.
Và lấy xác nhằm thế thân cho mình.
Thì nảy sinh ý định đoạt mạng anh Vương để thế thân.
Minh dùng búa gây án khiến nạn nhân tử vong.
Bị cáo sau đó ra lùi xe ô tô vào cửa nhà để đưa nạn nhân ra xe.
Thấy máu ở đầu nạn nhân ra nhiều.
Minh dùng áo khoác của nạn nhân trùm đầu rồi bế ra xe.
Dùng chính chiếc áo lau bớt máu ở nệm.
Nền nhà, sau đó bỏ áo vào xe phóng hỏa.
Lời khai này của bị cáo phù hợp với hiện trường.
Bởi nạn nhân bị tác động vào đầu khi đang nằm ngủ trên nệm.
Khiến máu thấm nhiều ở góc nệm và có dấu vết văng trên tường.
Bị cáo khai bế nạn nhân ra xe đậu ở cửa để lại những dấu vết từ nệm ra cửa.
Diễn biến này phù hợp với việc cơ quan chức năng thu giữ các dấu vết.
Tại các vị trí trong căn nhà.
Khi Minh thay đổi lời khai, cơ quan điều tra đấu tranh hỏi Minh giải thích thế nào.
Về lời khai, Minh ném chú chó nhầm nạn nhân ở cửa nhà.
Sau đó bế ra xe định trở đi bệnh viện cấp cứu mà một góc nệm đầu giường thấm đẫm máu.
Minh trả lời rằng trước khi bế nạn nhân ra xe, Minh bế nạn nhân vào nệm nằm.
Cơ quan điều tra lại hỏi, vậy trước đó bị cáo khẳng định rằng.
Chỉ dùng búa ra tay hai lần vào chán nạn nhân.
Không dùng hung khí vật dụng nào khác hoặc tay chân để tấn công nạn nhân.
Minh Đuối Lý khai, sau khi ném búa nhầm vào nạn nhân.
Bị cáo bế nạn nhân vào nệm, dùng búa tác động thêm hai lần vào đầu nạn nhân.
Có thể thấy, những lời khai thay đổi của Minh cho thấy sự quanh co và thiếu thành khẩn.
Tuy nhiên, phiên tòa phúc thẩm ngày 15 tháng 5 năm 2021.
Bị cáo Minh cũng như đại diện luật sư bảo chữa cung cấp cho hội đồng xét xử.
Nhiều tài liệu mới cho rằng có sự mâu thuẫn về thời gian xảy ra hành vi phạm tội.
Phù hợp với lời khai của bị cáo Minh.
Do đó, đến cuối 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở lại phiên tòa này.
Sau đó tạm hoãn vì có một kiểm sát viên của cơ quan tố tụng nghi mắc COVID-19 tại thời điểm đó.
Thưa quý vị, sau nhiều lần kháng cáo và hoãn xét xử, phiên phúc thẩm vụ án đã tiếp tục được diễn ra.
Và mức án thích đáng cho những hành vi tàn độc của kẻ thù án đã được tuyên.
Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.